Với diện tích mặt nước rộng trên 70 ha, hồ thủy lợi Tà Thiết nằm giữa hai xã Lộc Thịnh và Lộc Thành của huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Không chỉ là nơi lưu trữ và cung cấp nước tưới phục vụ cho nông nghiệp mà còn là một nơi để bảo tồn phát triển nhiều loại thủy sinh.
Tuy nhiên, trong thời gian gần đây, nước ở hồ này đã bị ô nhiễm nặng vì mỗi ngày phải đón nhận hàng chục mét khối nước thải từ các trang trại chăn nuôi lợn xả thẳng xuống hồ.
Nước hồ chuyển màu xanh đen, nổi váng.
Mùi hôi tanh của cá chết lẫn với mùi hóa chất.
Vài năm trở lại đây, những người dân sống quanh hồ thủy lợi Tà Thiết hàng ngày bị tra tấn bởi mùi khó chịu bốc lên từ chính hồ nước vốn rất trong lành trước đây.
Những hộ dân làm nông thì không dám sử dụng nước hồ để tưới cây vì nước có thể làm chết cây và gieo mầm bệnh cho cây trồng.
Nước đập đây lúc nào nó cũng xanh lè xanh lét vậy hả?
Mà tới mùa ấy lên là nó hôi thối, đi ngang đập nó vẫn thối à.
Vẫn thúi mùi phân heo đó.
Cách hồ khoảng 3 km, trại lợn Đức Tài ở ấp Cần Dực, xã Lộc Thành đang xả thải trực tiếp vào hồ, gây ô nhiễm nguồn nước, phá hủy hệ thủy sinh, đồng thời gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến nguồn nước nguyên liệu phục vụ cho sản xuất nước sạch trong sinh hoạt.
Đơn vị quản lý hồ đã phải nhiều lần gửi công văn đến các trang trại nuôi lợn yêu cầu chấm dứt việc xả thải, nhưng mọi việc vẫn chỉ dậm chân tại chỗ.
Tôi là người trực tiếp gửi các cái công văn về cho các cái trại heo đóng trên địa bàn. Thì nói chung là nội.
Dung của công văn là cái hồ Tà Thiết là nguồn nước là để cung cấp cho cây nông nghiệp và lúa, và đồng thời là vận hành cái nhà máy nước sạch, là các trại heo đã xả thải ra làm gây ô nhiễm nguồn nước.
Bên công ty yêu cầu khắc phục, trả lại tình trạng cũ, không xả ra môi trường đập nữa, nhưng mà gửi cho các trại heo thì không thấy phản hồi gì hết.
Hiện nay trên địa bàn hai xã Lộc Thịnh và Lộc Thành, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Có khoảng 10 trang trại chăn nuôi lợn có quy mô khác nhau, trong đó có hai trang trại có tác động trực tiếp đến nguồn nước của hồ thủy lợi Tà Thiết.
Vì vậy, chính quyền các địa phương cần tăng cường công tác kiểm tra, giám sát. Đối với những trường hợp vi phạm, phải được xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong 7 tháng đầu năm 2019, Công an thành phố Đà Nẵng đã xử lý 191 người nước ngoài hoạt động sai mục đích nhập cảnh với tổng số tiền xử phạt gần 3,6 tỷ đồng.
Trong đó xử phạt 5 người nước ngoài đối với hành vi tổ chức kinh doanh du lịch.
Với số tiền 105 triệu đồng, buộc xuất cảnh trước thời hạn.
Đồng thời trình Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng xử phạt 460 triệu đồng và đưa vào diện quản lý đối với 29 người nước ngoài nhập cảnh bằng thị thực du lịch.
Nhưng không thực hiện chương trình du lịch của công ty bảo lãnh.
Ngoài ra xử lý 7 cơ sở lưu trú với tổng số tiền 15 triệu đồng về hành vi cho người nước ngoài qua đêm nhưng không khai báo tạm trú theo đúng quy định.
Liên tiếp trong những ngày gần đây, Công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ đã phát hiện.
Thu giữ hàng trăm kg pháo nổ các loại được các đối tượng vận chuyển từ các tỉnh biên giới vào địa bàn tỉnh Phú Thọ để tiêu thụ.
Khoảng 5 giờ 30 phút ngày 15 tháng 8 tại quốc lộ 2 thuộc địa bàn xã Yên Kiện, huyện Đoan Hùng.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Đoan Hùng đã kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 30E 14058 do Dương Văn Hùng ở xã Minh Tiến, huyện Đoan Hùng điều khiển.
Phát hiện trên xe có 4 bao tải, bên trong chứa 114 hộp pháo loại 36 quả.
Trọng lượng trên 150 kg.
Được biết chủ của số pháo trên là Nguyễn Minh Sơn ở xã Tiêu Sơn, huyện Đoan Hùng.
Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận đã thuê xe taxi do Hùng lái lên Hà Giang để mua pháo.
Sau đó vận chuyển về Phú Thọ với mục đích cất giấu để bán kiếm lời.
Trước đó ngày 9 tháng 8, Công an huyện Đoan Hùng đã phát hiện bắt giữ đối tượng Mai Văn Phú ở xã Ngọc Quan, huyện Đoan Hùng về hành vi vận chuyển trái phép trên 450 kg pháo nổ các loại.
Phú khai nhận được một người đàn ông tên Tâm thuê vận chuyển số pháo trên từ cửa khẩu Tà Lùng, tỉnh Cao Bằng về huyện Đoan Hùng với giá 3 triệu đồng.
Đáng chú ý, các đối tượng đã thuê xe ô tô tự lái, sau đó vận chuyển hàng lậu qua các cung đường ngõ ngách nhằm tránh sự phát hiện của lực lượng chức năng.

Nhưng vì lợi nhuận nên vẫn có nhiều đối tượng hám lợi, bất chấp luật pháp để thực hiện hành vi phạm tội.
Để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng, các đối tượng cũng thường xuyên thay đổi phương thức hoạt động, thủ đoạn mánh khóe.
Nhưng với tinh thần quyết tâm đấu tranh với tội phạm, lực lượng công an huyện Đoan Hùng đã chủ động nắm chắc tình hình, sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Từ đầu năm đến nay đã chủ động phát hiện, đấu tranh, xử lý thành công 15 vụ, thu giữ hơn 650 kg pháo các loại.
Thời gian vừa rồi, các đối tượng mua bán hàng cấm, đặc biệt là buôn bán pháo có chiều hướng, có dấu hiệu gia tăng.
Các đối tượng cho rằng trong dịp Tết, lực lượng công an và các lực lượng chức năng khác là tập trung vào để tổ chức đấu tranh ngăn chặn.
Nên các đối tượng ngay từ bây giờ đã thu gom mua bán để tích trữ tiêu thụ trong dịp Tết.
Công an huyện Đoan Hùng cũng đã tập trung vào tổ chức nắm tình hình, rồi tổ chức xây dựng kế hoạch để đấu tranh.
Triệt phá những cái đường dây mua bán trái phép các hàng cấm, đặc biệt là pháo từ biên giới về trong địa bàn để tiêu thụ.
Từ nay đến cuối năm là thời điểm các đối tượng thực hiện hành vi buôn lậu, vận chuyển trái phép pháo nổ tăng cao và diễn biến phức tạp.
Do đó, lực lượng công an sẽ tăng cường các biện pháp nghiệp vụ, làm tốt công tác nắm tình hình để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Đồng thời đề nghị các cơ quan chức năng liên quan cần vào cuộc tích cực hơn nữa để ngăn chặn có hiệu quả đối với các hành vi vận chuyển, tàng trữ, mua bán trái phép pháo nổ.
Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố danh sách 969 doanh nghiệp nợ thuế quá hạn với tổng số tiền thuế, tiền phạt và tiền chậm nộp là trên 2.240 tỷ đồng.
Đáng chú ý có 3 doanh nghiệp nợ số tiền thuế rất lớn là công ty cổ phần May Diêm Sài Gòn nợ 263 tỷ đồng.
công ty trách nhiệm hữu hẳn bắt đầu thuế
Sản Thành Ngân nợ gần 160 tỷ đồng.
Công ty cổ phần đầu tư và xây dựng số 8 nợ gần 117 tỷ đồng.
Nhiều doanh nghiệp có thương hiệu khác cũng nợ số thuế khá cao như công ty cổ phần đầu tư xây dựng và khai thác công trình giao thông 584 nợ hơn 75 tỷ đồng.
Công ty cổ phần thương mại tư vấn đầu tư xây dựng Bách Khoa Việt nợ gần 75 tỷ đồng.
Công ty cổ phần đầu tư Sơn Thuận nợ gần 62 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Era Enc nợ 50 tỷ đồng.
Số doanh nghiệp còn lại có số nợ thuế từ trên 200 triệu đồng trở lên.
Theo Cục Thuế Thành phố Hồ Chí Minh, tổng số nợ thuế nội địa trên toàn địa bàn thành phố đến hết tháng 7 đã tăng thêm gần 50% so với đầu năm.
Tương đương với khoảng gần 13.250 tỷ đồng, trong đó các khoản thuế phí là gần 5.490 tỷ đồng.
Các khoản nợ liên quan đến đất là 3.825 tỷ đồng và các khoản tiền phạt, tiền chậm nộp là khoảng 3.930 tỷ đồng.
Tận dụng hai căn phòng trọ của gia đình.
Vũ Thành Đạt sinh năm 1998 ở quận Gò Vấp, tp Hồ Chí Minh đang nuôi hơn 300 con dúi thương phẩm.
Với chi phí thấp mà hiệu quả kinh tế lại cao, mô hình của Đạt đang cho doanh thu hơn 50 triệu đồng mỗi tháng.
Và câu chuyện của chàng trai 9X cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.